Các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin nhanh được phát sóng vào lúc 20 giờ trên ANTV và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết. Thưa quý vị, theo bản tin dịch COVID-19 vào tối ngày hôm nay của Bộ Y tế cho biết, trong ngày hôm nay có 2.047 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng.
Số ca được điều trị khỏi lên là 17.583 ca. Số lượng xét nghiệm từ ngày hôm nay đến nay đã thực hiện là trên 5 triệu mẫu cho trên 14 triệu lượt người.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là gần 4,5 triệu liều.
Trong ngày hôm nay thì có 7.968 ca mắc mới, trong đó thì 31 ca nhập cảnh và 9.225 ca ghi nhận trong nước.
Việt Nam có tổng là 90.934 ca mắc, trong đó có 2.172 ca nhập cảnh và 88.762 ca mắc trong nước.
Có 8 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới.
Đó là Yên Bái, Quảng Trị, Tuyên Quang, Thái Nguyên, Điện Biên, Hải Dương, Quảng Ninh và Bắc Cạn.
Thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 vào sáng ngày hôm nay,
Gần 300 cán bộ chiến sĩ của Công an thành phố Đà Nẵng đã lên đường tăng cường cho công an 7 quận huyện trên địa bàn thành phố phục vụ công tác chống dịch.
Việc công an thành phố bổ sung tăng cường quân số.
Cho công an 7 quận huyện sẽ tạo điều kiện hỗ trợ công an các địa phương có đủ khả năng.
Lực lượng tham gia đảm bảo an toàn, an ninh cho các khu vực cách ly phong tỏa.
Tăng cường tuần tra kiểm soát chặt chẽ địa bàn, hướng dẫn người dân thực hiện nghiêm các quy định phòng dịch được Ủy ban nhân dân thành phố đưa ra.
Bằng tinh thần quyết tâm chống dịch như chống giặc, gần 300 cán bộ chiến sĩ tăng cường đợt này.
Hy vọng sẽ cùng với các cấp ủy, chính quyền địa phương và nhân dân nỗ lực đẩy lùi dịch bệnh trong thời gian sớm nhất.
Tại tỉnh Bình Định vào ngày hôm nay, Hội Bảo trợ Bệnh nhân nghèo tỉnh đã tổ chức khởi hành chuyến hàng thứ hai.
Tiếp sức người dân tp hcm gặp khó khăn do Covid 19.
Chuyến xe này mang theo 17 tấn hàng gồm 12 mặt hàng thiết yếu.
Trong số này thì ngoài gạo, mì tôm, bún.
Bánh phở, bánh tráng, nước mắm thì hội đã huy động bổ sung thêm một số mặt hàng mới.
Để đáp ứng nhu cầu thực tế của người dân như một số loại gia vị, cá kho sẵn đóng hộp.
Trái cây và 7,5 tấn rau củ quả các loại có thể để lâu ngày.
Số hàng hóa của chuyến hỗ trợ thứ hai có giá trị hơn 311 triệu đồng.
Do một số tri hội, hội, nhóm thiện nguyện và nhà hảo tâm đóng góp.
Thưa quý vị, Công an quận Hoàn Kiếm Hà Nội vừa triệt phá thành công hai chuyên án bắt giữ hai ổ nhóm tội phạm trộm cắp xe máy.
Và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Ổ nhóm thứ nhất do Đàm Trung Thành, chú tại quận Hai Bà Trưng với 8 tiền án, 3 tiền sự.
Và Nguyễn Đức Tùng, chú tại quận Đống Đa làm chủ mưu.
Qua đấu tranh khai thác, hai đối tượng này khai nhận cùng các đối tượng khác thực hiện nhiều vụ trộm cắp xe máy.
Sau đó mang đi tiêu thụ lấy tiền mua ma túy đá sử dụng.
Và tiêu xài cá nhân. Công an Hoàn Kiếm đã thu giữ được 10 xe máy cùng với nhiều tăng vật có liên quan.
Ổ nhóm thứ hai do Đoàn Duy Anh, Hoàng Quốc Anh, Đoàn Anh Tùng thực hiện hành vi trộm cắp.
Và Trần Văn Tùng là đối tượng tiêu thụ tài sản.
Là đối tượng có tiền án về ma túy, không nghề nghiệp ổn định, Đoàn Duy Anh đã rủ các đối tượng trên cùng đi trộm xe máy.
Hiện công an quận Hoàn Kiếm đã thu giữ được 5 xe máy là tang vật trong vụ án này.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh.
Mời quý vị tiếp tục đón xem các chương trình khác trên antv.